Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn, ngày hôm qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm, tặng quà một số xã và các điểm trường khó khăn thuộc huyện Bạch Thông, huyện Na Rì và huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng các phần quà là những chiếc chăn ấm cho hàng chục hộ dân có hoàn cảnh khó khăn thuộc xã Cao Sơn, xã Vũ Muộn, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Đây là hoạt động ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm của Bộ Công an tới các đối tượng chính sách, người nghèo tại tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã thăm hỏi, động viên đoàn y bác sĩ đến từ Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Đang tổ chức khám bệnh và phát thuốc miễn phí cho hàng trăm người dân tại hai xã.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà tại điểm trường Bản Lài thuộc huyện Na Rì và điểm trường Bản Lù thuộc huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Tại các điểm trường, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã ân cần thăm hỏi và tặng các phần quà cho các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn nhằm động viên các em học sinh nghèo vùng cao cố gắng, nỗ lực vươn lên, chăm ngoan, học giỏi.

Ban hành mới điều lệ tổ chức và hoạt động của các doanh nghiệp, quy định về quy định chức năng.
Nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của các phòng, ban, chi nhánh, xí nghiệp thuộc các doanh nghiệp theo hướng tinh gọn.
Hiệu quả, tập trung, thống nhất, chuyên sâu, chuyên môn hóa nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động doanh nghiệp Bộ Công an.
Đảm bảo đáp ứng kịp thời yêu cầu công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Nhân dịp này, nhiều cá nhân tập thể đạt thành tích xuất sắc trong đợt thi đua lập thành tích.
Chào mừng kỷ niệm 5 năm ngày thành lập cục đã được các cấp khen thưởng.
Thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã bước đầu ghi nhận những chuyển biến tích cực.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại hầu hết các địa phương.
Lực lượng công an ngay khi tăng cường về cơ sở đã phát huy được vai trò nòng cốt trong tham mưu cho Đảng bộ.
Chính quyền triển khai nhiều giải pháp quan trọng để giữ vững bình yên địa bàn.
Tin tưởng và thấy rõ những cố gắng trách nhiệm của lực lượng công an.
Chính quyền và nhân dân địa phương cũng đã tạo mọi điều kiện thuận lợi, giúp đỡ, sát cánh cùng các cán bộ chiến sĩ tại địa bàn.
Là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự. Hiện tại xã Dương Xá, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Tập trung hàng nghìn công nhân, người lao động từ các địa bàn khác tới làm ăn sinh sống.
Trong đó có cả người dân tộc thiểu số nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Tháng 1 năm 2020, công an xã chính quy chính thức được tăng cường về địa bàn.
Để tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho ban công an xã có trụ sở làm việc.
Ubnd xã đã bố trí 5 phòng, cải tạo cơ sở vật chất, dành sự quan tâm đặc biệt.
Để các cán bộ chiến sĩ ổn định nơi làm việc, nơi ăn, trốn ở, đảm bảo yên tâm công tác.
Sau khi tiếp nhận lực lượng công an chính quy về thì chúng tôi đã chỉ đạo ngay công tác bàn giao.
Giữa lực lượng công an chính quy và lực lượng công an bán chuyên trách.
Về phía Đảng ủy ban xã thì sẽ có những cái tiếp tục là.
Quan tâm hơn nữa, đặc biệt là về cái công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Rồi kể cả về cơ sở vật chất để cho lực lượng công an chính quy là yên tâm thực hiện nhiệm vụ tại địa phương.
Là cán bộ đã có nhiều kinh nghiệm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự cấp cơ sở.
Ngay khi được tăng cường về xã, Trung tá Phan Thế Vinh, trưởng công an xã đã nhanh chóng ổn định tổ chức bộ máy.
Tiến hành điều tra cơ bản, nắm tình hình, nắm người, nắm hộ.
Từ đó đưa ra những biện pháp đảm bảo an ninh trật tự sát.
Đúng với thực tế của địa phương. Đặc biệt là chú trọng công tác phòng ngừa và tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho người dân.
Công khai tên và số điện thoại của các thành viên ban công an xã đến rộng rãi nhân dân trên địa bàn.
Ngay khi về cơ sở như thế này, lực lượng công an xã Dương Xá cũng đã nhận được rất nhiều ý kiến đóng góp.
Những vướng mắc kiến nghị và cả những tin báo tố giác tội phạm từ quần chúng nhân dân.
Từ đó, nhiều vụ việc đã được tiếp nhận, xử lý ngay từ khi mới phát sinh.
Chúng tôi đã triển khai đồng bộ các biện pháp của lực lượng công an nhằm đảm bảo tiếp cận ngay với địa bàn.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, nêu cao tinh thần phục vụ dân và đảm bảo an ninh trật tự ở dưới từng thôn xóm.
Từng ngõ để chấn áp các loại tội phạm và hạn chế những vi phạm.
Đối với đồng chí Phan Thế Vinh, trưởng công an xã thì đã được Ban Chấp hành Đảng bộ xã đưa vào nhân sự.
Để bầu vào ban chấp hành Đảng bộ xã.

Việc có một đồng chí trưởng công an xã tham gia ban chấp hành thì sẽ giúp cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã.
Có những cái chủ trương lãnh đạo chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được tốt hơn.
Và công tác tham mưu cho Đảng ủy ban xã những cái biện pháp để lãnh đạo chỉ đạo công tác an ninh cũng sẽ sát hợp hơn.
Hiện nay, nhiều địa phương đã hoàn thành việc bố trí công an xã.
Chính quy tại 100% các xã thị trấn.
Từ thực tiễn triển khai cho thấy sự ủng hộ của chính quyền cơ sở, sự sát cánh và giúp đỡ của nhân dân địa phương.
Là điều kiện rất quan trọng quyết định tới hiệu quả thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an chính quy khi được tăng cường về xã.